Phiên tòa hình sự ở Manhattan, vụ truy tố ông Donald Trump về việc làm giả hồ sơ kinh doanh để trả tiền để giữ im lặng về thông tin có hại trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2016 đang đến hồi kết.
Thẩm phán John Merchan đã chủ trì các phiên tranh tụng kéo dài hơn một tháng, và bây giờ, bồi thẩm đoàn 12 người sẽ đưa ra quyết định quan trọng nhất liệu ông Donald Trump có phạm tội hay không.
Bồi thẩm đoàn gồm 12 bồi thẩm viên chính thức và 6 thành viên dự bị, được thành lập trong 4 ngày làm việc đầu tiên của phiên tòa, bắt đầu từ ngày 15 tháng 4.
Nhiệm vụ quan trọng nhất của họ là xác định xem ông Donald Trump có tội hay không, với cáo buộc che đậy các khoản chi cho Stormy Daniels để sao kiêu dâm này không lên tiếng về bê bối tình ái với ông trước thềm cuộc bầu cử năm 2000.
Trong các phiên tranh tụng những tuần qua, phía công tố viên và đội ngũ pháp lý của ông Donald Trump đã triệu tập hàng loạt nhân chứng ra trình diện tòa.
Để cung cấp lời khai trước bồi thẩm đoàn.
Các công tố viên đã triệu tập 20 nhân chứng xuất hiện trước tòa, với tổng thời gian điều trần hơn 50 giờ.
Trong số này có cựu luật sư thân tín Michael Cohen của ông Donald Trump và ông David Pecker, khi đó là chủ tịch kiêm giám đốc điều hành công ty truyền thông AMI.
Chuyên hỗ trợ ông Donald Trump tóm và diệt thông tin bất lợi.
Thẩm phán Merchan dự định tuyên bố kết thúc giai đoạn tranh tụng vào ngày 28 tháng 5.
Bồi thẩm đoàn sẽ thảo luận trước khi đưa ra kết luận cuối cùng.
Phần buồn chán nhất với bồi thẩm đoàn là ngồi nghe các bên tranh luận đã kết thúc.
Thế nhưng trớ trêu là phần nhàm chán ấy lại quan trọng nhất vì nó cung cấp thông tin cho họ ra quyết định.
Cựu công tố viên New York Bernarda Villanona đã nhấn mạnh.
Bồi thẩm đoàn gồm 7 nam và 5 nữ, hầu hết tốt nghiệp đại học và có 2 người là luật sư.
Họ được lựa chọn để đảm bảo có thể đưa ra quyết định khách quan nhất mà không bị ảnh hưởng bởi yếu tố chính trị.
Dựa trên lời khai của các nhân chứng, họ sẽ định đoạt số phận pháp lý của ông Donald Trump tại phiên tòa.
Jeremy Saland, cựu công tố viên Manhattan cho biết, việc hai luật sư tham gia bồi thẩm đoàn dường như là yếu tố lý tưởng trong những vụ kiện phức tạp và có ảnh hưởng như ông Donald Trump, cũng như là con dao hai lưỡi.
Theo Salen, một khi đã tham gia bồi thẩm đoàn, mọi lời nói, hành động của họ đều có thể gây tác động lan tỏa ở mức độ không thể lường trước.
Và công chúng sẽ không muốn các luật sư trong bồi thẩm đoàn áp đặt cách diễn giải luật của họ lên những thành viên còn lại. Bất cứ quyết định nào của bồi thẩm đoàn.
Cũng cần có sự đồng thuận. Nếu toàn bộ 12 bồi thẩm viên kết luận ông Donald Trump có tội, thẩm phán chủ tọa sẽ là người quyết định bản án. Nếu ông Donald Trump phạm tội, Mỹ khi đó sẽ đối mặt tình huống chưa từng có khi ông là cựu tổng thống, ứng viên đề cử Đảng Cộng hòa đang vận động tranh cử.
Làm giả hồ sơ kinh doanh là tội nhẹ, thế nhưng nó bị coi là trọng tội cấp E nếu được thực hiện để che giấu tội khác.
Cấp E là mức trọng tội thấp nhất ở New York, có thể bị phạt tới 4 năm tù. Kết quả thăm.
nếu ông donald trump phạm tội mỹ khi đó sẽ đối mặt tình huống chưa từng có khi ông là cựu tội cấp e nếu được thực hiện để che giấu tội cấp e
Theo khảo sát do Reuters và Ipsos đã thực hiện vào hồi tháng 4 với các cử tri đã đăng ký, 60% cử tri độc lập chung quan điểm.
Ông Chris Ayres, nhà thăm dò của Đảng Cộng Hòa, đã hoài nghi về tỷ lệ cử tri phe này thực sự từ bỏ ông Donald Trump.
Thế nhưng cảnh báo sự quay lưng, dù chỉ từ số ít cử tri trung lập, cũng có thể giúp Tổng thống Joe Biden đắc cử.
Bà Jessica McLaughlin, từng là cố vấn cho chiến dịch của ứng viên Cộng hòa Vivek Ramaswamy nói.
Phán quyết có tội sẽ ảnh hưởng đến tâm lý của ông Donald Trump.
Ông Gaetz thua cuộc. Ngoài ra, chiến dịch của ông Donald Trump sẽ phải tăng phân bổ nguồn lực tài chính cho vấn đề pháp lý, do cựu tổng thống chắc chắn sẽ kháng cáo.
Trong khi đó, nếu bồi thẩm đoàn ra phán quyết vô tội, đó sẽ là chiến thắng rất lớn cho ông Donald Trump.
Đặc biệt là khi cựu tổng thống nhiều lần chỉ trích vụ truy tố là săn phù thủy nhằm cản trở chiến dịch chạy đua vào Nhà Trắng của ông, theo giới quan sát.
Cựu tổng thống sẽ dùng phán quyết tại New York để tuyên bố các vụ truy tố khác nhằm vào ông là không có cơ sở pháp lý.
McLaughlin nhận định.
Ông Donald Trump còn đang đối mặt hai vụ truy tố liên bang liên quan cách xử lý tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng ở Florida.
Âm mưu lật kèo bầu cử năm 2020 dẫn đến vụ bạo loạn tại Điện Capitol ở Washington và vụ truy tố cấp bang âm mưu thay đổi kết quả bầu cử năm 2020 bang Georgia.
Ông Donald Trump đều bác bỏ các cáo buộc.
Nếu không thể đạt đồng thuận về quyết định cuối cùng, bồi thẩm đoàn có thể thông báo với thẩm phán chủ tọa rằng họ đang bế tắc.
Tại tòa án liên bang và nhiều bang, trong đó có New York, thẩm phán sẽ đọc chỉ thị Allen, kêu gọi bồi thẩm viên xét lại các quan điểm cá nhân và thay đổi nếu họ cảm thấy mình sai.
Thẩm phán sẽ cảnh báo bồi thẩm viên không thay đổi quan điểm nếu chỉ nhằm đạt phán quyết hoặc khiến niềm tin của họ vào vụ kiện bị suy yếu.
Một số bang tại Mỹ cấm đọc chỉ thị Ireland bởi giới chức tin rằng động thái này gây áp lực lên bồi thẩm đoàn để họ đạt quyết định đồng thuận.
Nếu việc này không giải quyết được bế tắc ở bồi thẩm đoàn, thẩm phán sẽ quyết định đình chỉ xét xử, tiến hành lại phiên tòa từ đầu.
Ông Donald Trump có thể sẽ coi đình chỉ xét xử là một chiến thắng.
Theo giới phân tích, sự việc này không đồng nghĩa là ông sang án.
Bà Karen Finney, cố vấn Đảng Dân Chủ từng làm việc tại Nhà Trắng dưới thời ông Bill Clinton, đã nói bất kể phán quyết là gì, ông Donald Trump sẽ không còn bị hạn chế bởi lệnh cấm phát ngôn trong quá trình xét xử.
Bà Fene tin chắc rằng ông Donald Trump sẽ công kích các đối thủ.
Gay gắt hơn nhằm mục đích chính trị của mình. Bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Dự kiến diễn ra vào thứ Ba ngày 5 tháng 11 năm 2024 với sự tham gia của nhiều đảng.
Thế nhưng thực tế là cuộc đua song mã, tại đâu giữa ứng cử viên Donald Trump của Đảng Cộng Hòa và Joe Biden Đảng Dân Chủ.
Chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024 đang ở giai đoạn chạy đà quan trọng khi hai ứng viên tiềm năng là đương kim Tổng thống Biden của Đảng Dân Chủ và ứng viên Trump của Đảng Cộng Hòa.
Đều đang chuẩn bị cho cuộc tranh luận trực tiếp vào ngày 27 tháng 6 tới tại Atlanta.
Trước thềm cuộc tranh luận trực tiếp, ông Trump có vẻ như đang chiếm ưu thế trước đương kim Tổng thống Biden.
Hãng Reuters ngày 21 tháng 5 đã đưa tin chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Biden lần đầu tiên gây quỹ ít hơn đối thủ tranh cử Trump vào tháng 4 năm 2020.
Sau khi cựu Tổng thống Trump đẩy mạnh chiến dịch phối hợp với Ủy ban Quốc gia Cộng hòa và những nhà tài trợ lớn.
Theo đó, chiến dịch của ông Biden và Ủy ban Quốc gia Dân chủ gây quỹ hơn 51 triệu USD trong tháng 4 năm 2024.
Thấp hơn so với mức 76 triệu USD mà ông Trump và Ủy ban Quốc gia Cộng hòa kêu gọi được.
Trước đó, ông Biden gây quỹ đến 90 triệu USD vào tháng 3 năm.
Bên cạnh đó, ông Trump cũng đang dẫn trước ông Biden trong các cuộc thăm dò dư luận gần đây.
Gần đây nhất, trong các cuộc thăm dò dư luận vào ngày
Tháng 5, ông Trump dẫn trước ông Biden tại 5 trên tổng số 6 bang chiến địa, vốn có ý nghĩa quyết định tới các cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Cụ thể, ở Michigan ghi nhận 49% ủng hộ ông Trump.
Còn 42% ủng hộ ông Biden, ở Arizona là 49% và 42%, ở Nevada là 50% và 38%, ở Georgia là 49% và 39%, và Pennsylvania là 47% và 44%.
Hiện ông Biden chỉ giữ ưu thế tại duy nhất một bang chiến địa là Wisconsin, ông Trump là 45% và ông Biden là 43.
Cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ thu hút sự chú ý của người dân Mỹ và trên toàn thế giới.
Giới quan sát chính trị từ lâu đã theo.
Dõi chặt chẽ chiến dịch tranh cử của các ứng viên và đưa ra những dự đoán đáng chú ý về kết quả cuộc bầu cử.
Tiến sĩ Olga Pavlenko, trưởng khoa nghiên cứu quan hệ quốc tế, Trường Đại học Nhân văn Quốc gia Nga cho rằng.
Ông Biden vẫn có nhiều cơ hội để tái đắc cử nhiệm kỳ thứ hai bất chấp những kết quả bất lợi thời gian gần đây.
Theo bà Olga Pavlenko, ông Biden đạt được không ít thành tựu trong nhiệm kỳ của mình và đây là những hành trang quan trọng.
giúp ông Biden nắm ưu thế trong cuộc chạy đua sắp tới.
Như hàng chục triệu việc làm mới được tạo ra.
Tỷ lệ thất nghiệp ở mức thấp nhất trong nửa thế kỷ, hàng triệu người Mỹ khởi nghiệp, tiền lương tiếp tục tăng.
Lạm phát giảm từ 9% xuống còn 3%, hay xây dựng hành lang bảo đảm lợi ích cho ngành năng lượng và công nghiệp quốc phòng Mỹ.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh nước Mỹ đang đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức cả ở trong nước.
Lẫn cục diện chính trị thế giới diễn biến phức tạp, khó lường.
Người dân Mỹ ưu tiên một nhà lãnh đạo theo quan điểm truyền thống.
Bảo đảm sự an toàn trong hoạch định chính sách đối nội đối ngoại.
Hơn nữa, ông Biden cũng đang nhận được sự ủng hộ từ chính giới trong nước.
Và điều này được thể hiện qua việc đề xuất tiếp tục viện trợ quân sự cho Ukraine.
Của Tổng thống Biden được Hạ viện thông qua sau nhiều tháng bị trì hoãn.
Điều này cho thấy chủ trương của chính quyền Tổng thống Mỹ Biden trong vấn đề Ukraine.
Được giới chính trị trong nước ủng hộ mạnh mẽ, ngay cả một số nghị sĩ Đảng Cộng Hòa.
Tuy nhiên, cũng không ít chuyên gia lại cho rằng ông Trump vẫn có uy tín và sức hút khá lớn trong Đảng Cộng Hòa.
Cũng như đối với cử tri Mỹ, bất chấp ông liên tục vướng hàng loạt rắc rối pháp lý.
Liên quan đến các cáo buộc gian lận bầu cử, vi phạm luật kinh doanh và quấy rối tình dục.
Rất nhiều người tuyên bố sẵn sàng bỏ phiếu cho cựu Tổng thống Trump bởi họ ghi nhận.
Và đánh giá cao thành tựu kinh tế mà chính quyền của ông đã đạt được trong nhiệm kỳ.
Như tỷ lệ thất nghiệp thấp, tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ và những nỗ lực hồi sinh ngành công nghiệp sản xuất.
Họ còn ủng hộ lập trường cứng rắn của ông Trump trong chính sách đối nội đối ngoại.
Đặc biệt là bảo vệ lợi ích của người Mỹ.
Có thể nói, chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024, nhất là cuộc đua song mã giữa đương kim.
Tổng thống Biden và ứng viên Trump vẫn đang diễn ra gay gắt và khó dự đoán. Tuy nhiên,
Cho dù ai là người giành chiến thắng trong cuộc đua sắp tới, thì cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2024.
Là sự kiện quốc tế quan trọng, được cộng đồng quốc tế đặc biệt quan tâm.
Các quyết định của Tổng thống Mỹ có tác động rất lớn đến chính trị, kinh tế và an ninh thế.
Giới. Mỹ là một trong những cường quốc hàng đầu thế giới và các chính sách của nước này có thể.
Ảnh hưởng đến các điểm nóng, các sự kiện ở nhiều khu vực khác nhau bên ngoài nước Mỹ.
Cụ thể, Tổng thống Mỹ nhiệm kỳ mới có quyền điều chỉnh chiến lược trong cuộc xung đột quân sự giữa.
Nga và Ukraine, đưa ra định hướng trong việc giải quyết xung đột giữa Israel và Palestine.
Xử lý mối đe dọa từ lực lượng Houthi ở Yemen và Iran, mối quan hệ với Trung Quốc và chính sách trong.
Vấn đề Đài Loan, vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên hay những tranh chấp lãnh hải ở khu vực.
Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Ngoài ra, các quyết định của tân Tổng thống Mỹ về chính sách
Tài khóa, thương mại, thuế và các vấn đề kinh tế khác có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế toàn cầu.
Nhiều quốc gia trên thế giới phụ thuộc vào sự ổn định kinh tế của Mỹ vì liên quan đến thương.
Mại quốc tế và vai trò của đồng USD là đồng tiền dự trữ chính. Mặc dù trong những năm gần đây,
Ngày càng có nhiều quốc gia thực hiện nỗ lực phi đô la hóa. Chính quyền và cộng đồng doanh.
Nghiệp Mỹ cũng có thể tác động đến thị trường năng lượng bằng cách đưa ra nhiều hạn chế khác.
Nhau đối với ngành năng lượng của Nga hay Iran. Bên cạnh đó, các vấn đề của nền kinh tế Mỹ cũng.
Có thể dẫn đến cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu như đã xảy ra vào năm 2008.